Tiên làm thủ tục đăng ký cấp, cấp đổi hộ chiếu theo dịch vụ công mức độ 4. Thông thường mà làm bất kỳ một cái thủ tục hành chính nào, ví dụ như cấp đổi chứng minh thư hoặc là hộ chiếu lần đầu cũng thế, thủ tục thời gian mất rất là nhiều mà thậm chí lúng túng không biết bắt đầu từ những khâu nào.
Thì hôm nay trên đường đi đến đây tôi cứ xác định là phải mất cả buổi mà đến cái giờ này chưa chắc đã hoàn thiện được trong buổi sáng.
Nhưng mà hoàn toàn bất ngờ khi đến đây được các em bộ phận hành chính này tiếp đón và chỉ dẫn cho tôi làm cái thủ tục online và chỉ trong vòng có 30 phút thôi.
Thủ tục của tôi đã được hoàn tất. Tôi cực kỳ cực kỳ cảm thấy là sung sướng và cảm thấy rất là hạnh phúc.
Nhờ cải cách thủ tục hành chính, giờ đây mọi thao tác đều có thể thực hiện tại bất cứ đâu, bất cứ lúc nào.
Đây là một trong những bước đi nằm trong lộ trình của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh.
Những ngày đầu triển khai dịch vụ mới mẻ này, người dân có thể gặp một số vướng mắc.
Do chưa đáp ứng đủ điều kiện.
Điều kiện để mà có được cái tài khoản trên cái cổng dịch vụ công quốc gia của chính phủ.
Thì công dân là phải có cái số điện thoại và phải đăng ký bằng cái số căn cước công dân.
Thế là trong khi đó thì rất nhiều người là đăng ký số điện thoại tuy là chính chủ nhưng mà lại sử dụng cái chứng thư chính số ngày xưa.
Để khắc phục cái việc này thì phòng xuất nhập cảnh cũng đã phối hợp với cả VNPT.
Để cử cán bộ của VNPT đến đây hỗ trợ công dân.
Cập nhật thông tin kịp thời để thực hiện được cái dịch vụ công mức độ 4 này.
Thế còn về cán bộ của tôi thì có một cái khó khăn, đó là cái việc đối chiếu ảnh của công dân khi mà tiếp nhận hồ sơ.
Vì cái ảnh công dân đôi khi người dân nộp cái ảnh hồ sơ trên mạng thì nó cũng chưa đúng được cái tiêu chuẩn.
Theo quy định của cơ quan xuất nhập cảnh, chúng tôi cũng đã phối hợp với các đơn vị chức năng để từng bước điều chỉnh khắc phục lại cái khó khăn này.
Làm sao tạo điều kiện nhất cho người dân trong việc kê khai và nộp hồ sơ trực tuyến.
Hồ sơ sau khi được tiếp nhận, dữ liệu sẽ được xác thực nhờ kết nối, đối sánh với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, căn cước công dân, khai thác dữ liệu vân tay và xử lý thông qua mạng nội bộ.
Hồ sơ được số hóa, giảm áp lực giấy tờ lên cơ quan nhà nước, giảm thiểu việc tiếp xúc trực tiếp với cán bộ, từ đó hạn chế tiêu cực phiền hà, đồng thời tăng tính công khai minh bạch của thủ tục hành chính.
Chúng tôi đã triển khai rất nhiều công tác chuẩn bị cho cái việc này và cũng từ rất là lâu rồi.
Ví dụ như là chuẩn bị tập huấn cho cán bộ chiến sĩ để thành thạo các cái sử dụng những cái chương trình mới.
Và cục xuất nhập cảnh cũng cấp tài khoản và bút ký số cho cán bộ chiến sĩ để sẵn sàng tất cả đều phương tiện vật chất, cơ sở vật chất để sẵn sàng phục vụ người dân.
Và trong quá trình triển khai thì vướng đâu chúng tôi cũng.
Phối hợp cùng Cục xuất nhập cảnh khắc phục kịp thời để làm sao mà cho cái chương trình được hoàn hảo nhất có thể.
Xác định cải cách hành chính là nhiệm vụ trọng tâm đột phá.
Thời gian qua, lực lượng quản lý xuất nhập cảnh không ngừng đổi mới phương pháp làm việc, đơn giản hóa thủ tục hành chính, đẩy mạnh chuyển đổi số trên lĩnh vực công tác, góp phần phục vụ nhân dân ngày càng tốt hơn.
Cùng với việc đầu tư nâng cấp hạ tầng kỹ thuật, công nghệ thông tin và tập huấn cho các cán bộ trực tiếp làm nhiệm vụ, công tác tuyên truyền cũng được đặc biệt chú trọng.
Đơn vị phối hợp với Bưu điện Hà Nội hỗ trợ rút ngắn thời gian chuyển phát hộ chiếu đến tay người dân nhanh nhất có thể.
Lấy sự hài lòng của người dân làm thước đo cho cái việc hoàn thành nhiệm vụ của lực lượng công an nói chung và lực lượng quản lý xuất nhập cảnh nói riêng.

Về cái công tác giải quyết thủ tục hành chính của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh, và cũng từ đó thì cũng sẽ trên cơ sở như vậy thì cũng sẽ phục vụ được tốt cho công tác nghiệp vụ của lực lượng quản lý xuất nhập cảnh trong cái thời gian tới.
Nhờ nâng lên dịch vụ công mức độ 4, người dân khi làm hộ chiếu phổ thông sẽ được lợi rất nhiều, vừa giảm về thủ tục, giảm về chi phí và giảm được thời gian nhận hồ sơ và chờ kết quả.
Còn đối với cán bộ chiến sĩ công an thì hiệu quả công việc.
Cũng được nâng lên rõ rệt. Và sau nửa tháng triển khai thí điểm tại Công an thành phố Hà Nội, kể từ ngày 1 tháng 6 năm 2022, việc cấp hộ chiếu phổ thông hoàn toàn trên môi trường điện tử sẽ được chính thức triển khai trên phạm vi toàn quốc.
Quyết tâm thực hiện thắng lợi đề án 06 của chính phủ, đẩy mạnh chuyển đổi số trong công tác công an. Mỗi cán bộ chiến sĩ đều nỗ lực vượt khó, đưa ra nhiều giải pháp đột phá để từng bước hoàn thiện, nâng cấp dịch vụ nhằm đem đến tiện ích nhiều nhất cho người dân, doanh nghiệp cũng như du khách và bạn bè quốc tế khi tới Việt Nam. Thưa quý vị, thời gian qua, Công an tỉnh Hưng Yên nhận được nhiều thư cảm ơn của người dân bày tỏ.
Những việc làm thiết thực, hết lòng vì nhân dân phục vụ, cán bộ công an cơ sở đã và đang góp phần lan tỏa những hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Ngay sau khi nhận nhiệm vụ về cơ sở, cán bộ chiến sĩ công an xã Bãi Sậy, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên đã khắc phục mọi khó khăn, chủ động nắm tình hình, tham mưu Đảng ủy, chính quyền xã, chỉ đạo hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự.
3 năm qua, công an xã đã phát hiện, phối hợp giải quyết 30 vụ việc về an ninh trật tự.
Đặc biệt, lực lượng công an xã đã giúp hai gia đình tìm kiếm hai cháu bé bị lạc, được chính quyền và người dân địa phương vô cùng cảm kích.
Thôi cố gắng học. Hôm đấy cháu mải chơi với các bạn đến tối không thấy về thì vợ chồng chúng tôi rất lo lắng và báo cho các đồng chí công an xã để tích cực đi tìm kiếm cháu, đến đêm mới thấy.
Tôi thay mặt gia đình cảm ơn các đồng chí công an xã.
Mới đây, công an xã Quảng Châu.
Thành phố Hưng Yên nhận được thư cảm ơn của bà Dương Thị Doanh ở xã Quảng Châu, bày tỏ sự xúc động và gửi lời cảm ơn sâu sắc đến đồng chí Thượng úy Nguyễn Tiến Tùng, cán bộ công an xã Quảng Châu.
Vì đã nhặt được, tìm trả lại hai chiếc nhẫn vàng trị giá trên 27 triệu đồng mà bà Doanh đánh rơi khi đang trên đường ra Ủy ban nhân dân xã.
Đồng chí Tùng từ khi về công tác tại công an xã, đồng chí đã rất tích cực học hỏi, nghiên cứu cùng các đồng chí trong công an xã hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt trong ngày 27 tháng 4 vừa qua thì trong quá trình công tác, đồng chí có nhặt được hai chiếc nhẫn vàng. Sau đó đồng chí đã báo cáo chỉ huy công an xã cùng các đồng chí trong công an xã tìm được người bị mất và đã tiến hành trao trả.
Việc làm của đồng chí đã được chỉ huy công an xã biểu dương.
Tấm gương dũng cảm cùng hành động đẹp của Đại úy Nguyễn Văn Thảo, cán bộ công an phường Phùng Chí Kiên, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Đã được chính quyền và nhân dân địa phương biểu dương khen ngợi.
Trước đó, trong khi đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại tổ dân phố Nghĩa Lộ, thấy có nhà dân bị cháy, Đại úy Thảo đã nhanh chóng cùng người dân tham gia chữa cháy.
Trong lúc chữa cháy, không may đồng chí Thảo bị bỏng cánh tay phải.
Hôm đó khi vợ tôi đang rán đậu để bán cho khách thì quên không khóa bếp ga, cho nên đã làm cho ngọn lửa bùng cháy rất là to. Thì xung quanh thì toàn đàn bà con gái cho nên là không biết xử lý như thế nào. Thì may có anh Thạo đi qua thì anh lao vào cùng.
Những việc làm ý nghĩa, thiết thực cùng hành động đẹp của các cán bộ công an xã đã tạo sức lan tỏa, truyền cảm hứng, động lực phấn đấu cho cán bộ chiến sĩ lực lượng công an toàn tỉnh.
Ra sức thi đua, thực hiện hiệu quả phong trào mỗi ngày làm một việc tốt vì nhân dân.
Qua đó mang đến những.
Tình cảm, ấn tượng tốt đẹp của người dân dành cho lực lượng công an Hưng Yên.
Tin an ninh trật tự cập nhật, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Tây Ninh và các đơn vị liên quan.
Công an cũng ra quyết định khởi tố 9 bị can về tội danh trên.
tin an ninh trật tự cập nhật cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an hôm nay cho biết đã ra quyết định khởi tố chín bị can về tội danh trên
Ty Cổ phần Tư vấn và Đầu tư Nam Sài Gòn, Bạch Thị Diệu Hiền, nhân viên công ty trách nhiệm hữu hạn NG, nay là công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ cao LTQ. Ngoài ra còn có Hoàng Thị Thúy Nga, Chủ tịch Hội đồng sáng lập công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group, Đoàn Thị Nở, nguyên phó trưởng phòng dự án, công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group, Nông Thị Bích Sửu, nguyên phó trưởng phòng dự án, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group, Phùng Thị Dương, nguyên trưởng phòng dự án, Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group và Hoàng Ngọc Hồng Phúc, nguyên phó giám đốc ban quan hệ khách hàng, Công ty trách nhiệm hữu hạn Tập đoàn Hành trình Thành công mới NSG Group. Các bị can trên đã có hành vi vi phạm các quy định về bảo đảm tính công bằng minh bạch trong hoạt động đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng tài sản nhà nước. Trong đó, các bị can Hoàng Thị Thúy Nga, Đoàn Thị Nở, Nông Thị Bích Sửu, Phùng Thị Dương, Hoàng Ngọc Hồng Phúc đã bị khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn tại vụ án xảy ra tại Sở Y tế Cần Thơ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra mở rộng vụ án, áp dụng các biện pháp triệt để thu hồi tài sản cho nhà nước. Chiều nay, phiên tòa xét xử.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các đồng phạm trong vụ án buôn bán thuốc giả kết thúc phần tranh luận, các bị cáo nói lời sau cùng tại tòa.
Trong phần trình bày của mình, bị cáo Trương Quốc Cường xin giảm án cho các bị cáo dưới quyền và mong tòa cân nhắc mức án cho bị cáo.
Được quyền nói lời sau cùng, nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường thừa nhận các trách nhiệm sai phạm trong vụ án.
Song mong hội đồng xét xử xem xét bối cảnh phạm tội.
Bị cáo Cường xin được giảm mức án nhẹ nhất cho các bị cáo trước đây là cấp dưới của bị cáo.
Cũng như mong tòa xem xét mọi khía cạnh trong vụ án, xem xét các điều kiện khách quan, chủ quan để cân nhắc mức án cho bị cáo.
Trong phần đối đáp trước đó, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố một lần nữa khẳng định cáo buộc bị cáo Trương Quốc Cường không thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội là phản ánh thực tế diễn biến tâm lý của bị cáo.
Bản luận tội của Viện Kiểm sát nêu rõ, các bị cáo đều là người có kiến thức chuyên môn cao trong lĩnh vực thuốc chữa bệnh.
Nhưng chỉ vì ham muốn tìm kiếm lợi nhuận, thu lợi bất chính mà bất chấp pháp luật và đạo đức.
Hành vi thể hiện sự coi thường pháp luật, sức khỏe người dân, ảnh hưởng đến uy tín ngành y tế, phạm tội nhiều lần.
Hội đồng xét xử sẽ nghị án kéo dài và tuyên án vào chiều ngày 19 tháng 5.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an Tây Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hoàng Phi.
Tuổi, chú ấp Hội Phú, xã Tân Hội, huyện Tân Châu về hành vi giết người.
Đáng chú ý, nạn nhân lại chính là mẹ đẻ của đối tượng.
Ngày 16 tháng 5, Công an huyện Tân Châu nhận được tin báo từ Công an xã Tân Hội vừa xảy ra vụ án giết người.
Tại ấp Hội Phú, xã Tân Hội, huyện Tân Châu, do đối tượng Nguyễn Hoàng Phi ra tay.
Mẹ ruột là bà Nguyễn Thị Huệ, 78 tuổi.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phi khai nhận vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, giữa đối tượng và mẹ đẻ là bà Huệ.
Xảy ra mâu thuẫn về chuyện tiền bạc. Phi bực tức lấy cây xuổng đào đất đánh nhiều cái vào đầu bà Huệ làm bà bị thương.
Mặc dù được người dân đưa đi cấp cứu nhưng sau đó bà Huệ tử vong tại bệnh viện.
Vụ việc được công an huyện Tân Châu chuyển giao cho văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn.
Chủ trì phối hợp đồn biên phòng Phúc Sơn vừa triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Lương Văn Thành, trú tại bản Vèo 1, xã Phúc Sơn, Anh Sơn cầm đầu, thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian theo dõi, thu thập tài liệu chứng cứ, vào khoảng 12 h 30 phút ngày 15 tháng 5.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An kiểm tra xe mô tô do.
Lương Văn Thành điều khiển. Khi bị phát hiện, Lương Văn Thành đã nhấn ga đâm thẳng vào lực lượng vây bắt để tẩu thoát.
Nhưng đã bị khống chế bắt giữ. Qua kiểm tra, bên trong cốp xe, lực lượng chức năng phát hiện 6.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Còn tại Ninh Thuận, công an thành phố Phan Giang Tháp Chàm vừa triệt phá tụ điểm đánh bạc.
dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng của Dương Minh Tín, Dương Quốc Nhiệm, Nguyễn Thanh Nam.
Cùng chú tỉnh Ninh Thuận và Trần Văn Cường, chú tỉnh Bình Thuận.
Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định từ tháng 1 cho đến ngày 15 tháng 5 năm.
2022, Nhiệm và Tín dựa trên trang kèo nhà cái men để làm căn cứ cá độ bóng đá với nhau số tiền hơn 330 triệu đồng.
Ngoài ra, Nhiệm còn giao cho Tín ghi kèo cá độ bóng đá của các con bạc với số tiền 2% cho mỗi lần ghi kèo.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an phát hiện vào ngày 15 tháng.
Năm 2022, Dương Minh Tín còn thông qua mạng xã hội cá độ bóng đá với Nguyễn Thanh Nam và Trần Văn Cường.
Số tiền hơn 800 triệu đồng.
Vào khoảng 17 h 15 phút chiều ngày hôm nay, cháy lớn đã xảy ra tại cây xăng dầu số 21 thuộc công ty xăng dầu Thừa Thiên Huế.
Trên quốc lộ 49A, đường Phạm Văn Đồng, đoạn qua phường Phú Thượng, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khiến một ô tô con bị thiêu rụi.
Thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ô tô con vào cửa hàng xăng dầu số 21 để đổ xăng.
Nhiều nhân chứng tại hiện trường cho biết chiếc xe này đã bất ngờ đâm vào trụ bơm xăng và ngay sau đó lửa bùng phát bao trùm trụ đổ xăng.
Và ở phần đầu ô tô trên. Những người ngồi trong xe nhanh chóng mở cửa thoát ra ngoài, khách hàng cũng nhanh chóng rời đi.
Các nhân viên của cửa hàng xăng dầu ngay lập tức dùng bình chữa cháy dập lửa nhưng vẫn không thể khống chế được đám cháy.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã lập tức điều nhiều phương tiện đến hiện trường.
Dập tắt đám cháy. Vụ hỏa hoạn làm hư hỏng trụ bơm xăng và phần đầu của chiếc ô tô con.
Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết tính từ 16 giờ ngày hôm qua cho đến 16 giờ ngày hôm nay.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.785 ca nhiễm mới đều ghi nhận ở trong nước.
Tăng 237 ca so với ngày trước đó tại 48 tỉnh thành phố, có 1.206 ca trong cộng đồng.
Và trong ngày thì số ca khỏi gần gấp 3 lần số ca mắc, ca tử vong tăng lên so với ngày hôm qua là 4 trường hợp.
Trong ngày hôm qua, có 338.133 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 217 triệu liều.